Vào lúc 11 giờ sáng nay ngày 9 tháng 10, tàu SIR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân bị tai nạn lao động đứt lìa hai chân khi đang đánh bắt trên biển về bờ an toàn.
Để chuyển vào bệnh viện địa phương tiếp tục cấp cứu.
Trước đó, trong lúc tàu BL 92511 TS đang hành nghề tại khu vực vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa.
Cách đảo Trường Sa lớn khoảng 70 hải lý về phía nam, ngư dân Nguyễn Văn Đen, 32 tuổi, ngụ tại Sông Đốc, Cà Mau.
Bị cuốn vào dây cáp làm đứt lìa hai chân, mất máu nhiều, tình trạng nguy kịch.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu tìm kiếm cứu nạn SIR 4.
Tại Vũng Tàu đi cứu nạn và đã tiếp cận được tàu cá. Nạn nhân sau đó đã được đưa về đất liền để tiếp tục cấp cứu.